Với mục tiêu đảm bảo tuyệt đối tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trước và sau Tết Nguyên đán.
Hiện nay, toàn lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đang ra quân cao điểm xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị chức năng để kiểm tra kiểm soát mạnh trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Quảng Ngãi.
Quốc lộ 1A, hai tuyến đường tránh nối cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí nhiều tổ tuần tra tại nhiều vị trí khác nhau.
Nhiều phương tiện xe khách, xe tải được kiểm tra về số lượng hành khách, yếu tố an toàn kỹ thuật, nồng độ cồn.
Sau một thời gian ghi nhận, đều không phát hiện trường hợp nào vi phạm.
Chở quá số người quy định hoặc là chạy quá tốc độ quy định.
Còn tại bến xe Quảng Ngãi, lực lượng chức năng cũng tăng cường giám sát, kiểm tra.
Mỗi chuyến xe đường dài trước giờ khởi hành đều được kiểm tra kỹ lưỡng về số lượng hành khách, yếu tố an toàn kỹ thuật.
Có như vậy mới có thể góp phần làm giảm và kiềm chế tai nạn giao thông vào những ngày cuối năm.